Ngày 11 tháng 10, Tỉnh ủy Điện Biên đã tổ chức lễ trao giải cho các tập thể và cá nhân có tác phẩm xuất sắc tham gia cuộc thi tìm hiểu 110 năm thành lập tỉnh, 70 năm thành lập Đảng bộ tỉnh và 15 năm chia tách thành lập tỉnh Điện Biên.
Sau 9 tháng phát động, ban tổ chức đã nhận được 6.056 bài thi, trong đó 140 bài được vào vòng chung khảo.
Theo đánh giá của ban tổ chức, nhìn chung bài thi bảo đảm đúng yêu cầu, nhiều bài được đầu tư công phu, sưu tầm nhiều tư liệu, nội dung, hình ảnh phong phú, trình bày đẹp mắt, chất lượng.
Ban tổ chức đã trao 38 giải cá nhân, gồm một giải nhất thí sinh Đậu Văn Lãm, Công an thành phố Điện Biên Phủ, 5 giải nhì, 10 giải ba, 20 giải khuyến khích, 2 giải phụ, giải trao cho người cao tuổi nhất và người thấp tuổi nhất tham gia cuộc thi.
Ban tổ chức cũng trao 7 giải tập thể, gồm 1 giải nhất, 1 giải nhì, 2 giải ba và 3 giải khuyến khích. Giải nhất trao cho Đảng ủy Công an tỉnh.